Bộ đội biên phòng của tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp với tàu cá ngư dân.
Liên tiếp cứu hộ cứu nạn thành công thuyền hai phương tiện cùng 9 ngư dân gặp nạn trên biển.
Sáng ngày 26 tháng 8, thuyền đánh cá do anh Nguyễn Đức Hương quê ở thị trấn Lộc Hà làm thuyền trưởng.
Trên thuyền còn có 4 thuyền viên đang đánh cá thì bị hỏng máy trôi giạt nhiều giờ đồng hồ trên biển.
Cách cảng cá Cửa Sót, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh khoảng 35 hải lý.
Đến 8 giờ 30 phút ngày 27 tháng 8, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đưa được 5 thuyền viên.
Và phương tiện vào cảng cá Thạch Kim, huyện Lộc Hà an toàn. Hiện sức khỏe của các thuyền viên ổn định.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 8, tại vị trí cách vùng biển huyện Nghi Xuân khoảng 23 hải lý.
Một thuyền đánh cá bất ngờ bị sóng đánh chìm thuyền.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp với tàu cá của ngư dân.
Đưa bốn thuyền viên trên thuyền vào bờ an toàn.